Các đồng chí và các bạn đã đến thời lượng của bản tin 113 online cập nhật. Thưa quý vị, ngày hôm nay mùng 3 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên một án tử hình.
Bị cáo trong vụ án giết người giấu xác trong thùng bê tông gây chấn động dư luận thời gian vừa qua. Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án tử hình đối với bị cáo Phạm Thị Thiên Hà. Bị cáo Nguyễn Ngọc Tâm Huyên, 40 tuổi, 19 năm tù về hai tội giết người và không tố giác tội phạm.
Bị cáo Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi, nhận 22 năm tù giam về hai tội giết người và che giấu tội phạm.
Bị cáo Trịnh Thị Hồng Hoa, 67 tuổi, mẹ của bị cáo Hà, nhận 13 năm tù cho hai tội giết người và không tố giác tội phạm.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên các bị cáo phải bồi thường cho gia đình nạn nhân Trần Chí Thành 180 triệu đồng.
Gia đình bị cáo Trần Đức Linh 260 triệu đồng.
Các bị cáo phải cấp dưỡng cho mẹ của bị cáo Linh đã lớn tuổi hàng tháng cho tới khi bà qua đời.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thành khẩn nhận lỗi.
Xin lỗi gia đình các bị hại tha thứ và đồng ý bồi thường tiền cho gia đình các bị hại.
Một đường dây cho vay với lãi suất cao vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Có hàng trăm con nợ ở khắp Đà Nẵng và các tỉnh thành miền Trung Tây Nguyên.
Đã vướng vào vòng vây của nhóm cho vay này.
Theo điều tra, Nguyễn Đình Tuấn, 36 tuổi, Nguyễn Thanh Toàn, 23 tuổi, Nguyễn Quang Di, 40 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Đà Nẵng mở công ty Đại Thủy Sơn Tùng kinh doanh bất động sản.
Nhưng thực chất là hoạt động cho vay lãi nặng.
Công ty này dán tờ rơi quảng cáo hoạt động cho vay trái phép kèm với số điện thoại.
Khi khách có nhu cầu vay sẽ được nhóm người này đến tận nhà để thẩm định.
Và cho vay với lãi suất mỗi tháng khoảng 20.
Trong đó Tuấn là người cung cấp vốn cho Toàn và Duy để trực tiếp cho người vay.
Hai người này tiếp tục thuê thêm Nguyễn Hoàng Phúc 27 tuổi, Trần Phương Nam.
Và Vũ Công Minh, 23 tuổi, cùng chú tại thành phố Đà Nẵng, đến từng nơi ở của khách để thu tiền nợ mỗi ngày.
Tổng cộng, từ thời điểm hoạt động cho đến khi bị bắt, đường dây này đã cho hàng trăm người vay.
Với tổng số tiền 11 tỷ đồng, thu lợi bất chính 2,3 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của cả nhóm, công an thu giữ hàng loạt các giấy tờ viết tay.
Thể hiện việc cho vay và hiện cả nhóm đã bị tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Quảng Nam vừa tiến hành thực nghiệm điều tra vụ đột nhập vào nhà ở của người dân.
Phá kết sắt trộm cắp tài sản gần 1,5 tỷ đồng xảy ra vào tháng 7 năm 2018 tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Thủ phạm là Võ Tuấn Anh sinh năm 1981, trú tại phường Cẩm Châu, thành phố Hội An, đã bị công an Quảng Nam bắt về hành vi đột nhập.
Phá kết sắt trộm 3,7 tỷ đồng tại văn phòng công chứng Lê Vân, thành phố Hội An xảy ra vào tháng 1 năm 2000.
Sau khi đối tượng này bị bắt, khởi tố và tạm giam, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an đã tiến hành mở rộng điều tra và đối tượng khai nhận cũng là người thực hiện vụ trộm cắp gần 1,5 tỷ đồng.
Tại nhà của một người dân ở phường Tân An, thành phố Huế.
Vào ngày 18 tháng 7 năm 2018. Theo kết quả điều tra, khuya ngày 18 tháng 7 năm 2018, lợi dụng lúc gia đình nhà chủ đi vắng, Võ Tuấn Anh đã đột nhập từ cửa sau, cắt cầu dao điện, dùng xà beng phá cửa, phá trộm két sắt với tổng giá trị 1,5 tỷ đồng.
Tại buổi thực nghiệm, đối tượng đã thực hiện lại toàn bộ hành vi đột nhập vào nhà, phá kết sắt trộm cắp tài sản.